Để giành được một khoản tiền tiết kiệm 1 triệu đồng từ con cháu biếu và tiền tuất.
Nghe theo lời kêu gọi cả nước chung tay phòng chống dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ.
Bà Lê Thị Niệm, 78 tuổi, ở xã Trung Thành, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã viết tâm thư trực tiếp đạp xe tới Ủy ban nhân dân xã.
Xin được ủng hộ số tiền trên với suy nghĩ cùng chung tay đóng góp để diệt giặc Covid-19.
Đây là lần thứ tư bà Niệm ủng hộ chính quyền diệt giặc đói, giặc rốt trước đây và bây giờ là giặc Covid-19.
Bà Niệm có chồng thứ nhất và em trai chồng thứ hai là liệt sĩ.
Chị dâu và con trai của chồng thứ hai là tử sĩ.
Hòa bình lập lại, trong 2 năm từ 1983 đến năm 1984, bà Niệm đã góp công bán thóc ủng hộ trái phiếu.
Đến năm 1985, bà tiếp tục ủng hộ 2,5 tấn thóc.
Với những nghĩa cử cao đẹp đó, bà đã được phong điển hình tiên tiến và được tặng huy hiệu Bác Hồ.
Nguyện vọng của tôi là.
Mỗi người từ trên lãnh đạo cho đến quần chúng nhân dân, mỗi một người mỗi một tay cùng nhau để chống được cái quân giặc này để cho đất nước mình được an bình.
Từ tấm gương của bà Niệm, đến nay nhiều gia đình trong xã Trung Thành đã chung tay ủng hộ chính quyền để phòng chống dịch COVID-19.
Điển hình như gia đình bà Lê Thị Ninh ở thôn 2 đã ủng hộ 2 triệu đồng, hay cụ bà Lê Thị Mười đã 90 tuổi ủng hộ 1 triệu đồng.
Thật sự là chúng tôi hết sức là xúc động.
Nhưng mà chúng tôi cũng hết sức tự hào vì địa phương chúng tôi có những công dân như vậy.
Và chúng tôi mong rằng đây là một cái tấm gương để không những cho cán bộ, cho nhân dân địa phương chúng tôi noi theo mà cộng đồng xã hội cũng noi theo cái tấm gương này.
Trong bức thư kèm 1 triệu đồng ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 có đoạn viết.
Tôi tuy đã già rồi, không làm được gì.
Nay con cháu biếu quà, tôi lại cống hiến cho nhà nước số tiền là 1 triệu đồng.
Tuy chưa nhiều nhưng tấm lòng của tôi mong được ban lãnh đạo các cấp nhận cho tôi.
Những nghĩa cử như của bà Niệm thể hiện rất rõ tinh thần đoàn kết, sẻ chia của người Việt Nam.
Để khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.